Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Vi Văn Vọng, trú tại huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An để điều tra về hành vi giết người.
Theo hồ sơ, đầu năm 2016, Vọng cùng với Lương Văn May, Lê Quang Hưng cùng quê Nghệ An vào làm thuê.
Tại dãy cà phê của anh Nguyễn Văn Bằng, trú tại xã Ia Nan, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Vào lúc 20 h ngày 20 tháng 5 vừa qua, trong lúc cả ba đang ngồi uống rượu tại dãy cà phê của anh Bằng.
Thì giữa Vọng và Hưng nảy sinh mâu thuẫn. Vi Văn Vọng đã dùng cây đánh nhiều nhát vào đầu anh Lê Quang Hưng.
Hậu quả anh Hưng tử vong do chấn thương sọ não, mất máu cấp.
Sau khi gây án, đối tượng Vọng đã ra công an huyện Đức Cơ đầu thú.